Do cây bưởi da xanh mang lại hiệu quả kinh tế khá cao, lại có thể thích nghi và phát triển tốt ở vùng đất phèn mặn Hậu Giang.
Nên trong thời gian qua, địa phương này đã tích cực tuyên truyền vận động nông dân.
Chuyển đổi diện tích đất canh tác kém hiệu quả để trồng bưởi da xanh và từng bước xây dựng thương hiệu.
Với mục tiêu là nâng cao đời sống người dân vùng hạn mặn.
Đây là vườn bưởi của ông Trần Văn Đặng ở xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, vùng đất phèn và thường xuyên bị nước mặn đe dọa.
Sau gần 4 năm kể từ khi ông Đặng quyết định chọn giống bưởi da xanh để trồng trên diện tích 5.000 m2 đất vườn nhà.
Giờ đây gia đình ông đã có thu nhập hơn 200 triệu đồng trên năm.
Đây cũng là một trong những mô hình mang lại hiệu quả kinh tế cao trong phong trào chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Theo nghị quyết của Đảng bộ huyện Long Mỹ.
Buổi đầu thì trồng cũng đủ thứ, vì đất này nó cũng phèn mặn quá.
Trồng khóm, trồng mía, rồi trồng dừa thấy nó cũng năng suất nó cũng không cao.
Rồi sau thấy bưởi da xanh này nó cũng thích hợp.
So đó mà thấy trồng bưởi á, nếu 5 năm là trung bình mỗi gốc nếu cái tàn nó lớn 5 năm nó đều.
Thì cây có thể thu hoạch từ triệu.
Còn đây là gốc bưởi da xanh mới trồng được hơn một tháng của gia đình ông Đặng Văn Phùng, ấp 3, xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ.
Trong nhiều năm trăn trở tìm cách phát triển kinh tế gia đình.
Đến khi tận mắt nhìn thấy những cây bưởi của các hộ gia đình xung quanh phát triển xanh tốt.
Ông Phùng mới mạnh dạn trồng.
Vì đây là lần đầu tiên trồng loại cây này.
Nên dù những gốc bưởi của ông đang phát triển rất tốt, nhưng ông Phùng vẫn không khỏi lo lắng.
Ủy ban huyện phát động đó thì tôi cũng có hưởng ứng theo, nhưng mà cũng có trăn trở.
Sau khi cây bưởi này.
Thấy người ta trồng thì cũng nhiều, thì bây giờ thực tế bây giờ thì nó có giá đó.
Nhưng mà không biết sau này nó được có ổn định như giá cả như bây giờ hay không nữa.
Hiện tại, Hậu Giang có gần 2.000 hecta bưởi da xanh, tập trung nhiều tại huyện Long Mỹ, Châu Thành.
Vấn đề ngành chức năng quan tâm trăn trở hiện nay là bên cạnh mở rộng diện tích.
Thì phải tìm được đầu ra ổn định cho sản phẩm, giải quyết được những khó khăn cho người nông dân.
Để họ yên tâm sản xuất.
Đối với một tỉnh đi lên từ.
Phát triển nông nghiệp thì việc người dân chủ động chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi là điều cần thiết.
Tuy nhiên, đích đến thương hiệu bưởi da xanh ở tỉnh Hậu Giang vẫn là một thách thức đối với nông hộ.
Do vậy rất cần sự vào cuộc của các ngành chức năng của tỉnh và các địa phương.
Trong việc tìm đầu ra cho sản phẩm, hướng đến xây dựng theo tiêu chuẩn VietGAP.